Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ngài đại sứ Timor Leste Jorge Chidet Niverdi Camot đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá thời gian qua, quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp, trong đó có lĩnh vực thương mại gạo, viễn thông.
Timor Leste đã tích cực ủng hộ Việt Nam trên nhiều lĩnh vực. Kết quả này có sự đóng góp rất lớn của đại sứ.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn hai bên tăng cường hơn nữa hợp tác về kinh tế, nhất là trong lĩnh vực thương mại gạo. Và.
Cung cấp gạo lâu dài cho Timor Leste.
Về phần mình, Đại sứ Jorge Chides Niverdi Camot bày tỏ vinh dự được đại diện cho Timor Leste ở Việt Nam trong 4 năm qua.
Và cảm ơn sự giúp đỡ, hỗ trợ của các bộ ngành Việt Nam để hoàn thành nhiệm vụ của mình.